Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Bây giờ sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố đối với 6 bị can.
Nguyên là cán bộ tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Resco.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sáu bị can gồm Nguyễn Tín Trung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Resco.
Nguyễn Phước Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Resco, hiện là Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Quản lý Kinh doanh.
Nhà tp Hcm, Võ Hữu Hải, kiểm soát viên Resco từ 2010 đến 2015.
Trần Công Đức, Nguyễn Thị Thúy Hằng và Đỗ Văn Phúc cùng là thành viên hội đồng thành viên Resco.
Trong đó thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn lệnh bắt tạm giam hai bị can.
Nguyễn Tín Trung và Nguyễn Phước Ngọc.
Theo điều tra, trong thời kỳ công tác tại Resco, các bị can đã chuyển nhượng hai mặt bằng 299 trên 18 Lý Thường Kiệt.
Quận 11 gây thiệt hại cho nhà nước 80 tỷ đồng và mặt bằng 682 Hồng Bàng, quận 11 gây thiệt hại 14 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ các sai phạm của nhiều dự án khác.
Vâng, chắc hẳn là quý vị chưa quên vụ việc không đồng ý việc phân chia đất thừa kế.
Ba người con gái thì đã mang xăng đến đốt nhà mẹ đẻ khiến bốn người bị thương vừa mới xảy ra.
Hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự về tội giết người.
Xảy ra tại xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong việc tranh chấp tài sản chia quyền thừa kế đất, ngày 30 tháng 10.
Ba người con gái của bà Vũ Thị Đều ở xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Gồm Đỗ Thị Định, Đỗ Thị Điểm và Đỗ Thị Đưa.
Đã mang theo một can xăng loại 10 lít đến nhà mẹ đẻ.
Tại đây Điểm đã đổ xăng xuống nền nhà của phòng khách rồi châm lửa đốt cháy.
Vụ cháy khiến bà Đều và cả ba người con gái đều bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Và tài sản thiệt hại trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo.
Y Tơn Hơ Đức, 32 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc về tội giết người và hiếp dâm.
Theo cáo trạng, Y Tơn từng có một tiền án 8 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào ngày 12 tháng 5, sau khi đã uống rượu, Y Tơn đi bộ ra đường Lê Duẩn.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì thấy bà Đỗ Thị Thảo, 68 tuổi, trú cùng phường đang đi bộ cùng chiều.
Y Tơn đã dùng gạch đập liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân ngất xỉu.
Rồi kéo nạn nhân vào hẻm thực hiện hành vi hiếp dâm, sau đó bỏ chạy.
Phát hiện sự việc, người dân đưa bà Thảo đi cấp cứu.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 72.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Iter Hơ Đức 20 năm tù về tội giết người.
Mười năm tù giam về tội hiếp dâm, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù giam.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại là 181 triệu đồng.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 17 đối tượng để điều tra.
Làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó thì Nguyễn Văn Công, Nguyễn Trí Thức, Đinh Văn Thiết cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Của tỉnh Đồng Nai bị khởi tố bắt giam về hành vi tổ chức đánh bạc.
Bốn đối tượng còn lại bị khởi tố bắt giam về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đột kích bắt quả tang.
Bảy đối tượng đang sát phạt tại một căn nhà ở khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ gần 20 điện thoại di động và hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài khởi tố 17 đối tượng, công an thành phố Biên Hòa còn khởi tố bắt giam thêm một đối tượng.
Có mặt tại căn nhà nơi tổ chức sòng bạc này về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt giữ các đối tượng trộm cắp tại Đà Nẵng và Phú Thọ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng.
Huỳnh Hữu Đan, chú tỉnh Phú Yên là thủ phạm gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại một quán karaoke nằm trên đường Huy Cận, phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vì là nhân viên của quán karaoke nên dạng sáng ngày 3 tháng 11, sau khi quán karaoke này đóng cửa.
Đan đã đột nhập từ ô cửa thông gió ở tầng trên cùng, dùng quần áo chuẩn bị sẵn.
Che tất cả các camera của quán và lẻn vào quầy lễ tân, phá khóa tủ đựng tiền.
Và lấy đi hơn 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt giữ được Đan tại phòng trọ.
Thu giữ tại chỗ 200 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp tài sản có tính chất chuyên nghiệp, các đối tượng đều có hộ khẩu ngoại tỉnh.
Nhân thân xấu, nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, hoạt động theo nhóm từ 2 đến 3 đối tượng.
Có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy, thiệt hại tài sản 82 triệu đồng.
Tại địa bàn tỉnh Phú Thọ và thành phố Hà Nội.
Tiếp tục với những tin tức khác, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa có công văn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Cà Mau về việc chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển.
Để chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, đề nghị các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo và diễn biến gió mạnh, sóng lớn trên biển trong những ngày tới.
Thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp cũng như phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh thành phố sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị và các bạn, đây là hình ảnh mà phóng viên của chúng tôi ghi nhận tại xã Giang Hải, huyện Phú Lộc.
Một trong những điểm nóng về tình trạng sạt lở, xâm thực biển trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được biết là tình trạng sạt lở xâm thực bờ biển thì có diễn biến ngày càng phức tạp và kéo dài từ năm 2020 đến nay trên địa bàn.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến hơn 1.500 hộ dân sống trực tiếp gần bờ, uy hiếp giải cồn cát và 24 xã thị trấn ven biển.
Hồ nuôi trồng thủy sản của ông Đoàn Cương, thôn Mỹ Cảnh nằm cách bờ biển hơn 30 mét.
Thế nhưng cát biển đã lấn chiếm, vùi lấp 1 hectare diện tích hồ.
Không chỉ thiệt hại vụ mùa thủy sản năm nay, 380 hộ dân tại đây còn đối mặt với nguy cơ không thể tái sản xuất.
Bởi nước đã tràn vào các hồ lân cận. Cái sản xuất thì chưa đến mùa mà còn cũng là chưa chắc đã là sản xuất được nữa, vì nói chung bờ biển là xâm chiếm nhiều, nước mặn vô, thành ra là.
Khu vực bờ biển qua địa phận xã Giang Hải hiện còn gần 3 km bờ biển chưa được xây dựng bờ kè cố định.
Do địa hình đặc biệt, triều cường hàng năm lớn nên khu vực sạt lở liên tiếp được mở rộng.
Tốc độ xói lở trung bình từ 3 đến 5 mét.
Có đoạn từ 5 đến 7 mét.
Huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng. Cũng liên quan đến tội đánh bạc, Công an huyện Tiên Lãng, thành phố.
Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Văn Soát, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Hưng, xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.